Ngày 14 tháng 2, Tổng thống Nga Vladimir Putin đã ký sắc lệnh về việc bắt đầu chuẩn bị tổ chức một cuộc trưng cầu ý dân về sửa đổi hiến pháp.
Theo đó, Ủy ban Bầu cử Trung ương Nga được giao nhiệm vụ tổ chức cuộc trưng cầu ý dân và tất cả các hoạt động liên quan.
Thông báo cho biết Tổng thống Putin cũng chỉ thị chính phủ cấp ngân sách ít nhất 17,7 tỷ rúp, khoảng 279 triệu đô la Mỹ cho công tác tổ chức sự kiện này.
Hiện Nga chưa công bố thời điểm cụ thể tiến hành cuộc trưng cầu ý dân.
Cuối tháng trước, Duma Quốc gia Nga đã thông qua lần thứ nhất dự luật sửa đổi hiến pháp.
Theo cơ quan này, lần bỏ phiếu thứ hai dự thảo này đã bị trì hoãn từ hôm 11 tháng 2 sang đến cuối tháng 2 hoặc đầu tháng 3 do cần xem lại các điều khoản sửa đổi mới.
Ngày 15 tháng 1, trang thông tin của Điện Kremlin cho biết Tổng thống Putin đã thành lập nhóm công tác soạn thảo các đề xuất sửa đổi hiến pháp.